Tuyến biên giới tỉnh Quảng Trị có hơn 150 già làng, là những người có uy tín ở các bản làng vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Già làng thực sự là trung tâm đoàn kết và là cầu nối giữa Đảng, chính quyền với người dân.
Họ đã và đang góp phần rất quan trọng vào sự nghiệp đại đoàn kết dân tộc, tham gia phát triển kinh tế trên địa bàn.
Và cùng với bộ đội biên phòng bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Một tháng hai lần, già làng Hồ Rây ở bản Raman, xã Si, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Cùng với các chiến sĩ biên phòng tuần tra đường biên cột mốc.
Với ông Hồ Rây thì cột mốc biên cương được ông xem như chính ngôi nhà của mình.
Tôi cũng bảo vệ toàn thể đường cột mốc là cái thứ nhất, cái thứ hai là đường bờ sông.
Thì coi như là phải cái gì mà đáng như là cấm thì mình phải là có mình phải chấp hành.
Nhưng mà có gì nổi bật lớn thì mình trực tiếp báo cáo là bộ đội biên phòng, chính quyền địa phương.
Cũng như già làng Hồ Rây.
Gia làng Pả Hiền ở bản 4 xã Thuận, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Năm nay đã gần 70 tuổi, ông vẫn năng nổ trong việc tuyên truyền cảm hóa được các đối tượng nghiện ma túy trên địa bàn.
Nhờ vậy mà tình hình an ninh trật tự ở khu vực vùng biên giới luôn được bình yên.
Bộ là tuyên truyền thì bà con là không phòng chống ma túy để chích ma túy.
Nếu con nào mà có liên quan gì mà phòng chống chất ma túy này, rồi là rượu chè này, cờ bạc về an ninh trật tự.
Khi nào mà xảy ra thì báo cáo là 10 đồn là cùng để là dân dân phối hợp với đồn.
Từ năm 2012 đến nay, các già làng đã phối hợp với chính quyền, lực lượng bộ đội biên phòng tổ chức tuyên truyền.
Buổi sinh hoạt chính trị để nâng cao nhận thức cho người dân về an ninh biên giới, an ninh nội địa.
Qua đó nhân dân trong vùng đã cung cấp cho lực lượng bộ đội biên phòng hơn 580 nguồn tin.
Trong đó có hơn 50% nguồn tin có giá trị liên quan đến tội phạm ma túy, chất nổ.
Buôn bán người qua biên giới. Đối với bộ đội biên phòng thì.
trong tiến trình xây dựng bản làng biên giới đổi mới
Luôn đậm dấu ấn của sự đóng góp đầy tâm huyết và trách nhiệm của các già làng.
Họ đã được bà con dòng họ, dân bản suy tôn và quý trọng.
Các già làng đã trở thành ngọn đèn soi sáng, dẫn đường dân bản vững bước trên cuộc hành trình.
Chinh phục đói nghèo, lạc hậu và cập bến bờ no ấm hạnh phúc.